Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam, công dân ở xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm đã tiếp xúc với lái xe của bệnh nhân COVID-19 thứ 17, có kết quả xét nghiệm là âm tính.
Công dân này làm ở một cơ sở sửa chữa xe ở Hà Nội và đã từng tiếp xúc với lái xe của bệnh nhân thứ 17.
Người này sau đó đã về quê thăm gia đình và đã được cách ly tại trung tâm y tế huyện Thanh Liêm từ ngày bảy tháng 3.
Ngoài ra, 17 người từng tiếp xúc với công dân này cũng đã được yêu cầu cách ly tại nhà.
Hiện nay toàn tỉnh Hà Nam có hơn 200 trường hợp đang được cách ly tại nơi cư trú, cách ly tập trung và cách ly tại cơ sở y tế.
Trong đó 36 ca bệnh nghi ngờ đã lấy mẫu xét nghiệm, 34 trường hợp đã cho kết quả âm tính, 2 trường hợp còn lại đang chờ kết quả.